Tối ngày 9 tháng 11, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc ở khu dân cư năm 2018 tại ấp Nhị Tân, xã Tân Thới Nhì, huyện Hóc Môn.
Phát biểu tại ngày hội, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao sự nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân địa phương trong cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Theo đó, khu dân cư có 97% hộ gia đình được công nhận gia đình văn hóa, 415 hộ đạt danh hiệu gia đình văn hóa tiêu biểu 3 năm liền, 100% trẻ em trong độ tuổi đi học được đến trường, 85% tuyến hẻm trên địa bàn ấp đã được bê tông hóa, lắp đặt 32 mắt camera an ninh, góp phần phòng ngừa, phát hiện tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự tại ấp.
Qua đó, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đề nghị huyện Hóc Môn nói chung và xã Tân Thới Nhì nói riêng cần quan tâm chỉ đạo và tạo điều kiện để ban công tác mặt trận.
Các đoàn thể ấp có sự phối hợp chặt chẽ, phát huy được nguồn lực trong nhân dân để không ngừng giữ vững và nhân rộng thành tích đã đạt được, góp phần xây dựng quê hương có chất lượng sống tốt, ngày càng văn minh, hiện đại, nghĩa tình.